Tại Quảng Bình, sau huyện Minh Hóa bị chia cắt bởi nước lũ thì đến chiều tối ngày 7 tháng 10, trên địa bàn huyện Tuyên Hóa nước đã dâng cao khiến cho nhiều khu vực bị chia cắt.
Chính quyền địa phương và lực lượng công an đã khẩn cấp di rời người dân và tài sản đến vùng an toàn.
Đến 0 giờ ngày 8 tháng 10, mưa vẫn rất to trên địa bàn tỉnh Quảng Bình.
Tại thôn Phúc Tùng, xã Đức Hóa, huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình, hơn 900 người đang bị cô lập chờ tiếp tế.
Tại xã Châu Hóa, nước đã mấp mé vào nhà dân nơi đây.
Dự kiến nếu mưa còn tiếp tục kéo dài, không chỉ địa bàn xã này mà nhiều xã khác sẽ ngập lụt và bị chia cắt.
Nhiều hộ dân đã được thông báo về kế hoạch di rời nhằm bảo đảm an toàn.
Trước tình hình nước đang dâng cao, lực lượng chức năng huyện Tuyên Hóa đã khẩn trương hỗ trợ bà con ứng cứu tài sản.
Nhiều trường học trên địa bàn huyện đã cho học sinh nghỉ học.
Nhiều đồ đạc, tài sản, trang thiết bị học tập cũng được di rời lên chỗ cao hơn nhằm đề phòng tình huống bất trắc xảy ra. Công an xã Châu Hóa cùng đến tại đơn vị là cùng ứng cứu và giúp đỡ cho trường tiểu học của số 2 Châu Hóa. Chúng tôi đã chỉ đạo công an các xã là rà soát ở các khu dân cư thường hay ngập lụt để có sự phối hợp với chính quyền để di dời và thực hiện các phương án ứng cứu khi có lũ lụt lớn xảy ra trên địa bàn.
Trước đó, chiều tối ngày 7 tháng 10, tỉnh Quảng Bình yêu cầu các địa phương trên địa bàn tỉnh chủ động, sẵn sàng ứng phó với tình huống mưa lớn kéo dài.
Giao thông chia cắt, đồng thời sẵn sàng chuẩn bị lực lượng, thuốc men, các phương tiện cứu hộ trong tình huống khẩn cấp.
Tập trung rà soát các khu vực có nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất, ngập sâu khi mưa lớn.
Sẵn sàng sơ tán, di rời dân cư ra khỏi khu vực nguy hiểm để bảo đảm an toàn tính mạng cho người dân.